Sáng nay, Việt Nam ghi nhận thêm 6 ca mắc mới COVID-19, trong đó 3 ca liên quan đến bệnh nhân số 867 tại Hải Dương.
Và 3 ca liên quan đến bệnh nhân số 722 tại Quảng Nam.
Cùng với đó là một bệnh nhân tử vong tại Đà Nẵng.
Như vậy, Việt Nam đã có tổng cộng 911 ca mắc COVID-19, trong đó 327 ca nhiễm nhập cảnh được cách ly ngay.
Ca mắc mới liên quan đến ổ dịch ở Đà Nẵng.
Trường hợp tử vong là bệnh nhân số 585, bệnh nhân nữ 61 tuổi, địa chỉ tại huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Có tiền sử đái tháo đường tuyếp 2, tăng huyết áp, béo phì.
Sở Y tế tỉnh Hải Dương đã ra thông báo khẩn số 1 tìm tất cả những người từng đến nhà hàng Thế giới Bò Tươi.
Địa chỉ tại số 36 Ngô Quyền, thành phố Hải Dương từ ngày 10 tháng 7 đến ngày 11 tháng 8.
Những trường hợp này cần liên hệ ngay với trạm y tế xã, phường, thị trấn nơi gần nhất hoặc nơi cư trú để được hướng dẫn.
Gọi điện đến đường dây nóng của trung tâm y tế trên địa bàn để cung cấp thông tin.
Đặc biệt là những người từng đi đến thành phố Đà Nẵng trong khoảng thời gian từ ngày 1 tháng 7 đến ngày 28 tháng 7.
Và đến nhà hàng trong khoảng thời gian trên.
Cần khai báo để được hướng dẫn xét nghiệm sàng lọc.
Sở Y tế cũng yêu cầu những trường hợp trên khai báo y tế trực tuyến tại địa chỉ tờkhaiyt.vn.
Hoặc tải ứng dụng ncov từ địa chỉ ncov vn và thường xuyên cập nhật tình trạng sức khỏe.
Ngay sau khi trên địa bàn tỉnh Hải Dương xuất hiện thêm 3 trường hợp lây nhiễm virus SARS-CoV-2.
Trong cộng đồng, lực lượng công an đã phối hợp với các sở ban ngành và chính quyền địa phương.
Triển khai các biện pháp phòng dịch.
Công tác chuẩn bị về cơ sở vật chất, nhu yếu phẩm phục vụ cho cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ.
Tại khu vực cách ly đã được triển khai kịp thời.
Tại huyện Thanh Hà, vào tối ngày 13 tháng 8, sau cuộc họp khẩn triển khai các phương án phòng chống dịch COVID-19.
Công an huyện Thanh Hà đã lên phương án triển khai các chốt, phối hợp với các lực lượng tiến hành xác minh.
Truy vết các trường hợp F1 F2 liên quan đến hai bệnh nhân cùng ở xã Cẩm Chế, huyện Thanh Hà.
Đều tiếp xúc với bệnh nhân số 867 tại quán Thế giới Bò Tươi 36 Ngô Quyền, thành phố Hải Dương.
Đồng thời tiến hành phun khử trùng khu vực nơi ở của hai trường hợp trên, vận động người dân khu vực khai báo y tế.
Sau khi có quyết định của Ủy ban nhân dân tỉnh Hải Dương, ngay trong đêm qua và rạng sáng nay.
Công an tỉnh đã chỉ đạo triển khai các chốt phòng chống dịch tại các địa bàn thành phố, các huyện giáp danh.
Gồm Thanh Hà, Nam Sách, Cẩm Giàng, Tứ Kỳ, Gia Lộc nhằm kiểm soát, hạn chế sự lây lan dịch bệnh trong cộng đồng.
Ngoài ra, cung cấp trang thiết bị y tế, các nhu yếu phẩm cần thiết cho lực lượng làm nhiệm vụ tham gia phòng chống dịch.
Những ngày qua, Đà Nẵng, Quảng Nam và nhiều địa phương khác trên cả nước phải gồng mình để chống chọi với dịch bệnh COVID-19.
Số ca xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2 liên tục tăng.
Người dân được khuyên cáo hạn chế đi lại, tụ tập đông người và nghiêm túc khai báo y tế.
Tại tỉnh Lâm Đồng, lực lượng công an cũng đang khẩn trương triển khai các biện pháp nghiệp vụ nhằm tăng cường bảo đảm an ninh trật tự, hỗ trợ phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Là cửa ngõ giao thông quan trọng nối Lâm Đồng với các tỉnh miền Trung, mỗi ngày quốc lộ 27C có hàng chục nghìn lượt phương tiện vận chuyển hành khách và hàng hóa qua lại.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19 diễn ra tại Đà Nẵng và các tỉnh lân cận, ngay ngày 28 tháng 7, Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã thành lập chốt liên ngành kiểm dịch đóng tại đây và một chốt tại quốc lộ 27 nối Lâm Đồng với Ninh Thuận.
Chốt chúng tôi hoạt động từ ngày 28 tháng 7 năm 2020 đến nay là cũng đi vào hoạt động và cũng được xuyên suốt.
Và trong quá trình thực hiện thì chúng tôi cũng được người dân tin tưởng, ủng hộ và chấp hành nghiêm.
Theo cái chỉ thị mà lực lượng chúng tôi yêu cầu.
Tại chốt Đạ Trai nằm trên tuyến núi Nha Trang, Đà Lạt, lực lượng công an cùng y tế, quân sự luôn túc trực 24 trên 24 giờ.
Thực hiện các nhiệm vụ kiểm tra y tế, khai báo y tế, đảm bảo an ninh trật tự tại chốt cũng như tuyên truyền nâng cao ý thức phòng chống dịch bệnh COVID-19 cho người dân.
Tôi nghĩ là đây là một việc làm cần thiết để mà xã hội mình sẽ chung tay để ngăn chặn cái dịch Covid.
Tôi rất lo và cũng cố gắng để đảm bảo chung tay với chính quyền để ngăn chặn cái dịch này.
Tôi cũng cảm thấy là mình làm như thế là tốt rồi, tôi nghĩ là nó chỉ loanh quanh ở Đà Nẵng thôi.
Tôi thì cũng làm có liên quan đến du lịch nên là nó tất nhiên là nó phải ảnh hưởng rồi.
Bữa cơm vội vàng của các chiến sĩ bên chốt trực tại cổng công ty Hokkaido, nơi có giám đốc người Nhật.
Được xác định dương tính với COVID-19 tại sân bay ở Nhật Bản sau khi trở về.
Từ Việt Nam. Từ trưa 31 tháng 7 đến nay, các chiến sĩ đã bám trực tại chốt, không về nhà.
Ngay sau khi nắm được thông tin liên quan, công an xã Đại Nhiêm đã báo ngay tình hình lên cấp trên.
Đồng thời, một mặt ứng trực đảm bảo an ninh trật tự tại chốt cách ly.
Mặt khác phối hợp với y tế địa phương truy vết những trường hợp tiếp xúc.
Bên cạnh đó, để người dân yên tâm sản xuất, lực lượng công an cũng xuống tận nhà.
Nắm bắt tâm tư, tuyên truyền giải thích, vận động bà con cùng chung tay với chính quyền.
Thực hiện các giải pháp phòng chống dịch.
Nhờ sự đồng thuận của nhân dân mà nhiều đám cưới sắp diễn ra đã bị tạm dừng.
Các lễ hiếu cũng tổ chức đơn giản, đảm bảo các yêu cầu chống dịch.
Đang vào mùa mưa bão, có thể nói những ngày này là những ngày đối diện với khó khăn vất vả nhiều hơn.
Thế nhưng với ý chí vì nhân dân phục vụ, các chiến sĩ công an nơi đây không quản ngày đêm.
Luôn bám sát chốt trực, luôn là lực lượng tuyến đầu sát cánh cùng nhân dân đẩy lùi dịch bệnh.
Khát khao lớn nhất của họ có lẽ chính là một ngày không xa Covid mười.
Bị đẩy lùi, người dân an tâm trở lại cuộc sống.